Hai đối tượng là Trần Nam Giang ở huyện Cư Mờ Ga và Trần Văn Hiệp ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự.
Vì đã có hành vi tham gia vụ đánh nhau trước quán bar khiến một người tử vong.
Nạn nhân trong vụ án là anh Hoàng Ngọc Trung, trú tại huyện Krông Anna.
Vào đêm ngày 10 tháng 6, Giang và Hiệp đến quán bar Liberty ở thành phố Buôn Ma Thuột để chơi.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì xảy ra mâu thuẫn, sau đó lao vào đánh nhau với Hoàng Ngọc Trung.
Hậu quả Trung đã bị Giang và Hiệp đánh đến tử vong, sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động và tuyên phạt tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Mỹ, 48 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo có trạng từ tháng 8 năm 2021, do thiếu tiền tiêu xài nên Mỹ đã nhiều lần vận chuyển ma túy.
Cho một đối tượng không rõ lai lịch.
Vào chiều ngày 9 tháng 12 năm 2021.
Như mọi lần thì Mỹ điều khiển xe ô tô ra Quảng Trị nhận ma túy.
Đã được thống nhất giao dịch từ trước.
Khi vừa về đến hầm đường bộ Hải Vân thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt quả tang.
Và thu giữ hơn 3 kg ma túy đá.
Đến thời điểm bị bắt, Mỹ đã ba lần vận chuyển chót lọt và nhận 25 triệu đồng tiền công.
Đội cảnh sát kinh tế ma túy và môi trường công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắc.
Vừa phát hiện đối tượng Võ Trọng Thành trú tại địa phương.
Trồng 225 cây cần sa trong vườn nhà để nuôi gia cầm.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an đã phát hiện trong vườn nhà đối tượng Thành.
Có trồng nhiều cây cần sa.
Tại hiện trường, tổ công tác kiểm đếm có 225 cây cần sa cao từ 2 m đến 1 m.
Công an huyện Crong Park đã tiến hành nhổ bỏ và thu gom toàn bộ số cây cần sa trên.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý đối tượng.
Với hành vi đánh bạc, các tụ điểm đánh bạc tại Kiên Giang và Vĩnh Long vừa bị triệt phá và bắt giữ.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáu đối tượng ở thành phố Cần Thơ và tỉnh Hậu Giang đã lén lút đến địa bàn tỉnh Kiên Giang đánh bài ăn tiền.
Và bị công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang bắt quả tang vào đêm qua ngày 12 tháng 6.
Tại chiếu bạc, công an đã tạm giữ số tiền trên 100 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận thường rủ nhau đến nhà bà Lâm Thị Hoa để tổ chức đánh bạc.
Tại Vĩnh Long, bất ngờ kiểm tra khu đất trống thuộc ấp Phước Ngươn A, xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền nên tiến hành vây bắt.
Tạm giữ 16 đối tượng trú tại các huyện Long Hồ, huyện Mang Thít và thành phố Vĩnh Long.
Kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ số tiền gần 100 triệu đồng và 17 điện thoại di động.
Đã bước vào mùa du lịch, Đà Nẵng đang là địa điểm thu hút đông đảo du khách.
Bởi các hoạt động lễ hội vui chơi sôi động và hấp dẫn.
Đây cũng chính là thời cơ vàng để các đối tượng trộm cắp, móc túi lợi dụng lúc đông người để thực hiện hành vi phạm tội.
Và thời gian vừa qua tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an đã liên tục bắt được nhiều đối tượng móc túi trên địa bàn.
Phóng viên ANTV đã có ghi nhận ngay sau đây.
Ngày 29 tháng 5, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ 5 đối tượng, thực hiện 20 vụ móc túi, lấy cắp 21 điện thoại di động.
Các đối tượng này lợi dụng nơi đông người, trà trộn vào một sự kiện thể thao diễn ra tại công viên Biển Đông và chia nhau đi móc túi.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm này đã thực hiện lấy được 21 chiếc điện thoại di động của người tham gia sự kiện.
Với trị giá gần 300 triệu đồng.
Khi chuẩn bị lên tàu về thành phố Hồ Chí Minh thì các đối tượng bị bắt giữ.
Tại bến nhà ga thì phối hợp với lại các lực lượng khác sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thì được lệnh của ban chỉ huy đội cũng như lãnh đạo công an quận Sơn Trà.
Thì cho bí mật mời những đối tượng này ngay tại chỗ để kiểm tra.
Thì sau khi mà kiểm tra tư trang và đồ dùng cá nhân của các đối tượng thì phát hiện là.
Trong túi xách của một đối tượng nữ chứa đựng tổng cộng là 21 cái điện thoại.
Túi ai sơ hở thì móc, còn không thì đeo trước cổ tôi lấy vô lam tôi rạch.
Ngày 5 tháng 6, lực lượng 911 công an.
Thành phố Đà Nẵng lại tiếp tục khống chế và bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản tại bờ tây sông Hàn.
Đường Nguyễn Xí à? Dạ, em ngồi với bạn em uống nước và cái điện thoại thì để ở đằng sau.
Và khi mà em quay lại thì em cảm thấy có người lấy điện thoại em, thì em quay lại thì anh này đang cầm điện thoại em và đút túi và anh này chạy đi.
Thì em mới chạy lại, em gọi mọi người lại, thì bạn em nó chạy ra, nó đạp anh này xuống, và anh này thì vứt điện thoại em ra xa, xong rồi cái là một anh.
Một anh lái xe thì anh lái xe chạy trốn.
Lợi dụng Đà Nẵng đang vào mùa du lịch, người dân và du khách tập trung đông ở các lễ hội sự kiện.
Các đối tượng bằng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi đã trà trộn vào đám đông và thực hiện hàng loạt các vụ móc túi.
Các đối tượng thường hoạt động theo nhóm, rải rác khắp nơi để hỗ trợ, che chắn lẫn nhau.
Tuôn giấu tài sản hoặc cản trở người truy đuổi khi bị phát hiện.
Trước tình hình đó, lực lượng công an các đơn vị địa phương tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát, thường xuyên có mặt tại các khu vực tổ chức lễ hội, tập trung đông người.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho người dân và du khách.
Từ khi công viên APEC đi vào hoạt động thì đây là cái nơi mà thường xuyên diễn ra các cái sự kiện, chương trình văn hóa văn nghệ.
Chính vì vậy là cái lưu lượng khách tập trung đông người ở đây rất là đông.
Và việc tập trung đông người như vậy thì nó cũng ảnh hưởng ít nhiều đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là dễ xảy ra tình trạng trộm cắp tài sản dưới hình thức là móc túi.
Chính vì vậy mà lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban cũng như ban chỉ huy công an phường.
Chỉ đạo cán bộ chiến sĩ cùng các lực lượng có liên quan tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Để mà đảm bảo tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là phòng ngừa các đối tượng móc túi.
Để tránh tình trạng bị móc túi trộm cắp tài sản, Công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân.
Không nên mang quá nhiều tiền và những giấy tờ tùy thân không cần thiết khi đến những nơi đông người tham gia các lễ hội.
Đồng thời, cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Thông tin từ Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận trên quốc lộ 18 đoạn qua xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh tối qua.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm ít nhất 3 người chết và 2 người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày. Nhiều nhân chứng cho biết một xe máy sang đường bất ngờ bị xe phân khối lớn đi tốc độ cao đâm trúng.
Văng ra và va chạm với một chiếc xe máy đi bên cạnh. Hậu quả ba người tử vong tại chỗ, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông cùng công an huyện Quế Võ.
Bảo vệ, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra và làm rõ vụ việc.
Với đặc thù là tỉnh biên giới, địa hình đi lại ở nhiều xã còn gặp nhiều khó khăn, trình độ dân trí còn hạn chế.
Trong thời gian qua, Công an tỉnh Hà Giang đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nơi đây nắm rõ về việc phân cấp đăng ký xe ô tô và mô tô.
Tại công an 8 xã và 11 huyện thành phố trên địa bàn.
Sau gần 20 ngày thực hiện, chủ trương này đã bước đầu được người dân phấn khởi đón nhận.
Tại trụ sở công an xã Tùng Bá, huyện Vị Xuyên, anh Nông Văn Kiên đã có mặt từ sớm để làm thủ tục đăng ký cho chiếc xe mô tô mới mua của mình.
Sau 10 phút kể từ khi kê khai, các thủ tục đã nhanh chóng hoàn tất.
Theo tôi đây là cái chủ trương rất đúng vì rất tiện lợi cho người dân.
Trước đây chúng tôi đi làm ở ngoài huyện hoặc là tỉnh thì là phải mất thời gian 1-2 ngày hoặc là phải chờ đi lại nó đường xa.
Đây là rất tiện lợi cho bà con, là khoảng 15-20 phút là chúng tôi được cấp biển số xe.
Người dân thì chúng tôi rất là đồng thuận cao và nhất trí cao.
Cái chủ trương này.
Được phân cấp phân quyền về quản lý đăng ký xe ở cấp xã thì tạo điều kiện thuận lợi rất nhiều cho nhân dân.
Phía nhân dân thì như ở xã thì thường thường là các phương tiện xe thì vẫn là thường là những xe cũ nhiều.
Thì tạo điều kiện như thế thì chúng tôi có hướng dẫn cho nhân dân là trong cái việc đăng ký lại những cái xe đấy.
Và để cho quản lý nó sẽ được chặt chẽ hơn.
Xe mới thì cũng tạo điều kiện rất thuận lợi cho nhân dân không phải đi xa lại xa.
Và đã thuận lợi trong việc đăng ký xe của mình.
Trước đây phải lên tỉnh mới được đăng ký xe ô tô.
Nhưng giờ đây chỉ lên công an huyện.
Ông Nguyễn Tiến Hà, trú tại thôn Bắc Há, xã Quang Minh.
Đã có thể hoàn tất thủ tục đăng ký xe ô tô ngay tại công an huyện Bắc Quang.
Dưới sự hướng dẫn tận tình của cán bộ chuyên môn.
Sau khi đối chiếu các thông tin trên máy tính đã không.
Ông chỉ việc bấm và nhận biển số.

Việc xong nên là các đồng chí làm việc mới mới làm nhưng mà tác phong rất là chuyên nghiệp và nhanh chóng. Bước đầu nắm tình hình thì trước là được quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là các cá nhân tổ chức mà có nhu cầu phương tiện thì rất là đồng tình ủng hộ.
Thực ra là đã thực hiện được một cái bước cải cách hành chính.
Là tạo điều kiện thuận lợi cho người dân là không mất thời gian đi lại.
Thứ hai là giảm chi phí để thực hiện cái thủ tục hành chính này.
Chúng tôi đang thực hiện, tiếp tục thực hiện để tạo các.

hiện nay còn thực hiện theo cả các kinh thuận lợi này
Việc xử lý vi phạm hành chính ở cái mức độ 3 và mức độ 4.
Quá trình triển khai việc phân cấp đăng ký phương tiện.
Về công an cấp huyện và cấp xã.
Đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ cao của cấp ủy, chính quyền và quần chúng nhân dân.
Do được tập huấn chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nên quá trình triển khai, các lực lượng ở cơ sở.
Cũng không gặp bất cứ khó khăn trở ngại nào.
Đây cũng là chủ trương lớn.
Thể hiện quyết tâm đẩy mạnh cải cách hành chính của Bộ Công an.
Nhằm giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức và chi phí đi lại.
Đặc biệt là với những địa bàn vùng sâu, vùng xa như tỉnh Hà Giang.